Mưa lũ kéo dài từ tối ngày 22 tháng 10 đến nay thì đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản tại các tỉnh miền Trung.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, mưa lũ đã làm trên 11.000 nhà dân bị ngập lũ, 4 người chết và mất tích.
Hiện ba ngư dân bị lũ cuốn mất tích trên biển vẫn chưa được tìm thấy.
Mưa lũ cũng làm cho tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua xã Bình Nguyên, huyện Bình Sơn xói lở nghiêm trọng, gây tê liệt giao thông đường sắt.
Nhiều vùng dân cư vẫn còn đang bị chia cắt do nước lũ, sạt lở núi.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ, đồng thời chủ động ứng phó với đợt lũ mới.
Tại Bình Định, sáng 24, cầu Ngô La trên quốc lộ 19C đoạn qua địa bàn xã Canh Vinh, huyện Vân Canh đã bị sập.
Một số tuyến đường liên xã ở Canh Thuận, Canh Hòa và Canh Liên bị sạt lở, khiến việc đi lại của người dân gặp nhiều khó khăn.
Trước mắt, huyện Vân Canh đã báo việc cầu Ngô La bị sập cho Sở Giao thông Vận tải.
Và cử lực lượng túc trực hai đầu cầu để điều tiết giao thông, đảm bảo an ninh trật tự, không để người và phương tiện qua lại.
Còn tại huyện miền núi Vĩnh Thạnh, liên tiếp trong hơn 2 giờ đồng hồ sáng 24 tháng 10, mưa lớn với lượng mưa lên đến 124 mm gây sạt lở nhiều tuyến đường giao thông.
Trên tuyến đường ven hồ Định Bình đã có hơn chục điểm sạt lở với lượng đất đá hàng chục mét khối. Đối với.
trên tuyến đường ven hồ định bình đã có hơn chục điểm sạt lở với lượng mưa lên đến một trăm hai mươi bốn mm gây sạt lở nhiều tuyến đường giao thông